Đã diễn ra trong tuần qua. Sáng ngày 26 tháng 6, dưới sự chủ trì của Việt Nam, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 với chủ đề ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng đã chứng kiến các nhà lãnh đạo thảo luận hàng loạt vấn đề mà khu vực quan tâm, trong đó trọng tâm là tìm kiếm những giải pháp để phục hồi nền kinh tế sau đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19, cũng như vấn đề tăng cường hợp tác với các đối tác.
Đây là hội nghị cấp cao chính thức đầu tiên của năm Chủ tịch ASEAN 2020 và được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Thành công mà Việt Nam có được ngày hôm nay đến từ tinh thần của một thành viên có trách nhiệm, không chỉ trong việc xử lý các thành viên hiện hữu của khu vực, mà xa hơn chính là trách nhiệm đối với sự phát triển của ASEAN, một khu vực được dự đoán là khu vực sẽ tăng trưởng trở lại mạnh mẽ nhất sau dịch COVID-19.
Nhìn lại thấy rằng Việt Nam đã chủ động, kịp thời và sáng tạo để bảo đảm các hoạt động của ASEAN.
Đại dịch lan đến khu vực vào tháng 1 thì ngay trong tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ra tuyên bố của Chủ tịch ASEAN.
Tiếp đó là một loạt hội nghị và tham vấn, chủ yếu bằng hình thức trực tuyến để phối hợp trong và ngoài khu vực về phòng chống dịch bệnh.
Đã có rất nhiều các cuộc tham vấn ở cấp bộ trưởng, thứ trưởng, các cuộc trao đổi với các quốc gia đối tác như Mỹ, Trung Quốc, Nga, EU được tổ chức.
Và vượt lên tất cả, Hội nghị cấp cao 36 được tổ chức theo hình thức trực tuyến để ASEAN không chỉ duy trì được các hoạt động trong bối cảnh các nước đều phải đóng cửa vì dịch bệnh, mà còn tiếp tục phối hợp với các đối tác và phát huy vai trò của mình ở khu vực.
Cách tiếp cận của Việt Nam góp phần rất lớn vào sự phát triển hòa bình ở khu vực này.
Quan điểm tích cực của Việt Nam nhận được sự ủng hộ rộng rãi của cộng đồng quốc tế.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 được tổ chức thành công đã khẳng định lại tinh thần đoàn kết, ý chí mạnh mẽ và cam kết vượt qua khó khăn, tiếp tục tiến về phía trước của các nước ASEAN.
Điều này đã minh chứng rõ nét nhất cho những cố gắng, nỗ lực của Việt Nam với vai trò là Chủ tịch ASEAN 2020, đã thể hiện là một thành viên tích cực và có trách nhiệm trong khu vực Đông Nam Á và cộng đồng quốc tế.
Chiều ngày 30 tháng 6 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Campuchia tại Việt Nam Chay Navuth và đại sứ Nhật Bản Yamada Takio đến chào xã giao nhân dịp các đại sứ sang đảm nhận nhiệm kỳ mới tại Việt Nam.
Tiếp đại sứ Campuchia, Chủ tịch Quốc hội mong Campuchia tiếp tục hỗ trợ cộng đồng người Việt để bà con ổn định cuộc sống, đóng góp cho sự phát triển của địa phương.
Tiếp đại sứ Nhật Bản, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao vai trò tích cực của nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản và Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt đã góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ hai nước.
Trước đó, sáng ngày 24 tháng 6, Hội nghị không chính thức Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN 2020.
Đã được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định hiện ASEAN đang ở trong giai đoạn quan trọng với nhiều cơ hội, nhưng cũng có nhiều thách thức.
Nhất là chủ nghĩa đơn phương hướng đến hòa bình và ổn định khu vực, song các nước ASEAN vẫn tiếp tục theo đuổi mục tiêu xây dựng cộng đồng ASEAN 2025 trên tinh thần đoàn kết và hữu nghị, tăng cường sự hợp tác của ASEAN để bảo vệ người dân, giảm thiểu các tác động đối với kinh tế và xã hội.
Chiều ngày 1 tháng 7 tại Hà Nội, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã có buổi tiếp ngài Daniel Kritenbrink, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Thuận Hữu cho biết, báo Nhân dân đang ở trong lộ trình trở thành cơ quan truyền thông đa phương tiện. Hiện báo Nhân dân đã có 11 ấn phẩm và mới nhất là truyền hình Nhân dân chính thức lên sóng từ ngày 1 tháng 9 năm 2015.
Thời gian qua, hai bên đã có sự phối hợp trong dự án phim lịch sử Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh, biên niên sử truyền hình. Qua đó càng làm tăng thêm tình hữu nghị giữa hai nước nói chung với báo Nhân dân nói riêng.
Đồng chí Thuận Hữu cũng đề nghị ngài đại sứ tiếp tục tăng cường hợp tác với báo Nhân dân trong việc làm phim kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Thưa quý vị, ASEAN Việt Nam.
Năm 2020 có chủ đề.
Là gắn kết và chủ động thích ứng.
Chủ đề này được Việt Nam đề xuất khi mà đại dịch COVID-19 chưa xuất hiện, với hàm ý trong bối cảnh hiện nay, đoàn kết chính là những yếu tố quyết định cho sự thành công của ASEAN.
Một tổ chức thành công liên kết sức mạnh của các quốc gia Đông Nam Á và đồng thời là mái nhà chung của khu vực.
Thông điệp này còn nguyên giá trị, thậm chí cho thấy tính đúng đắn phù hợp trong bối cảnh cả thế giới và khu vực chung tay đối phó với đại dịch COVID-19.
Gắn kết và chủ động thích ứng.
Là thông điệp xuyên suốt hội nghị cấp cao ASEAN 2020 diễn ra vừa qua tại Hà Nội.
Lần thứ 36 và các hội nghị cấp cao là một trong hai sự kiện quan trọng nhất trong năm ASEAN Việt Nam hai nghìn.
Dù lãnh đạo các nước ASEAN không thể gặp gỡ trực tiếp nhau tại Việt Nam lần này, không thể thực hiện những nghi thức bắt tay chéo như thường lệ.
Sự kiện đã được tổ chức dưới hình thức trực tuyến với sự tham dự của lãnh đạo 10 quốc gia ASEAN.

Nghị và tương tác vẫn diễn ra đầy sôi nổi.
Dưới sự chủ trì của Việt Nam, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 đã thảo luận hàng loạt vấn đề mà khu vực quan tâm.
Nội dung trọng tâm của Hội nghị cấp cao ASEAN 2020 được điều chỉnh lại với yêu cầu của tình hình thực tế.
Theo đó tập trung vào kiểm soát đại dịch COVID-19, phục vụ kinh tế và hợp tác nội khối.
Sự thay đổi này được các nước thành viên.
ASEAN tán đồng và là minh chứng rõ nhất trong sự chủ động thích ứng của Việt Nam.
Nước chủ nhà ASEAN hai nghìn.
Song song với đó, trên tinh thần gắn kết hợp tác.
Nhiều trọng tâm quan trọng khác cũng đã được thống nhất.
Nhấn mạnh trong tuyên bố của Chủ tịch Hội nghị cấp cao ASEAN 36.
Hội nghị thì đạt nhiều kết quả, nhưng trong đó nổi bật thì có thể nói là.
Chúng ta thấy rất rõ một cái tinh thần đoàn kết nhất trí rất là cao.
Một quyết tâm rất lớn của các nhà lãnh đạo ASEAN trong việc đoàn kết.
Thống nhất với nhau để cùng chung tay ứng phó với dịch bệnh Covid-19.
Đồng thời là sẽ sớm có các biện pháp để khắc phục lại các hậu quả do dịch bệnh gây ra.
Cho các nước ASEAN sớm đưa lại cuộc sống trở lại bình thường.
Và các nền kinh tế phát triển trở lại.
Cái thứ hai nữa là các nhà lãnh đạo cũng rất là nhất trí với nhau.
Để triển khai các cái sáng kiến do Việt Nam đề ra từ đầu năm.
Và tiếp tục đề nghị các cấp bộ trưởng rồi.
các cơ quan liên quan các cơ quan liên quan các cơ quan liên quan
Thực hiện đầy đủ các cái sáng kiến để bảo đảm mặc dù là có dịch bệnh.
Nhưng ASEAN vẫn tiến triển và vẫn đạt những kết quả như dự kiến.
Các nhà lãnh đạo qua đây thì cũng đã đạt ra được các cái tuyên bố rất hết sức quan trọng.
Trong đó quan trọng nhất là cái tuyên bố chung về tầm nhìn của các nhà lãnh đạo ASEAN.
Về một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Gắn kết và chủ động thích ứng cũng là thông điệp chính.
Có thể thấy từ hoạt động Đại hội đồng Liên nghị viện.
Và sự phối hợp nhịp nhàng giữa IPA và các chính phủ ASEAN. Bài phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam với tư cách là Chủ tịch IPA lần thứ 41, đấy là cái thông điệp chung mà cái thông điệp này do Việt Nam khởi thảo và đã lấy ý kiến thống nhất cao.
Nhận diện các trọng tâm diễn ra trong tình hình mới.
ASEAN lần thứ 36 tại Hà Nội có cách tiếp cận hướng trực tiếp.
Và đối tượng chủ thể chính của mọi quá trình phát triển.
Đó là con người.
Nhận diện vai trò quyền năng của phụ nữ trong thời đại số.
Vai trò của thanh niên hay vai trò của doanh nghiệp.
Và nâng cao tính thích ứng của các nhóm nguồn lực này.
Là nội dung rất cụ thể được đưa vào phiên họp.
Nó diễn ra rất đúng lúc và nó rất trúng quan tâm.
Của khu vực, của chị em phụ nữ, của thế giới và đặc biệt là của ASEAN.
Bởi vì đúng năm nay 2020 là cái năm mà cả thế giới.
Đang cùng nhau đánh giá lại các thực hiện các cam kết lớn.
Về tiến bộ xã hội, trong đó đặc biệt là bình đẳng giới.
Trước hết đó là 25 năm thực hiện cái cương lĩnh và chương trình hành động của Bắc Kinh.
Và năm nay cũng là năm mà thế giới và khu vực của chúng ta.
Đang rà soát lại cái việc thực hiện 5 năm thực hiện chương trình nghị sự.
Của Liên Hợp Quốc về phát triển bền vững.
Hội nghị lần thứ 36 tại Hà Nội truyền đi một thông điệp rõ ràng.
ASEAN đã đoàn kết, gắn bó, vượt qua nhiều thời điểm khó khăn trước kia.
Cùng chung tay ứng phó thành công trước dịch bệnh đến thời điểm này.
Và sẽ tiếp tục thích ứng, thay đổi để bắt kịp các yêu cầu hoàn cảnh mới.
Hướng đến một cộng đồng khu vực vững mạnh, năng động và cùng phát triển.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 diễn ra vào thời điểm đặc biệt.
Là giai đoạn đánh giá kiểm điểm giữa kỳ việc thực hiện tầm nhìn ASEAN 2025.
Và việc thực hiện các kế hoạch tổng thể, các cộng đồng chính trị an ninh.
Cộng đồng kinh tế, cộng đồng văn hóa xã hội.
Dịch bệnh COVID-19 làm thay đổi đáng kể.
Trọng tâm ưu tiên của ASEAN trong nửa đầu năm nay.
Nhưng không vì thế mà tiến độ trong thực hiện các kế hoạch xây dựng cộng đồng.
Bị sao nhãng hay đình lại.
ASEAN gắn kết đem lại nhiều lợi ích hơn cho nhiều người dân.
Không ai bị bỏ lại phía sau.
Đó là cam kết của những nhà lãnh đạo khi xây dựng cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN.
Những cơ chế hợp tác, giao lưu văn hóa, hỗ trợ nhân đạo, kết nối con người được thúc đẩy.
Và đáng chú ý với sáng kiến của Việt Nam.
Các nhà lãnh đạo ASEAN cũng đã thông qua tuyên bố về phát triển nguồn nhân lực.
Trong bối cảnh thế giới việc làm đang thay đổi.
Ngay sau khi kết thúc hội nghị, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ông Đào Ngọc Dung về sáng kiến này của Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa ông, trước những cơ hội và thách thức mà khoa học công nghệ mang lại.
Thì xin ông cho biết là ASEAN cần phải chuẩn bị nguồn nhân lực như thế nào?
Để có thể phát triển bền vững cũng như là thịnh vượng trong tương lai.
Vấn đề nhân lực luôn là một cái nội dung cũng như là chiến lược của mọi quốc gia.
Trong cái bối cảnh mà chúng ta đang tiến hành, nhất là trong cái kỷ nguyên công nghệ số.
Rồi cách mạng công nghiệp 4.0 và gần đây trước cái tác động rất lớn của đại dịch Covid.
Thì các quốc gia càng quan tâm vấn đề phát triển nhân lực.
Nhất là trong cái tác động chúng ta thấy rằng.
Có khoảng 10 15 năm nữa thì có khoảng 30% các cái công việc hiện tại.
Nó không còn tồn tại nữa, nó được thay thế bằng robot rồi các cái công nghệ mới.
Thứ hai là khoảng 40% các cái ngành nghề mà người lao động không có kỹ năng phù hợp nữa.
Trước cái tình hình như thế rồi vấn đề di cư lao động, vấn đề dịch chuyển lao động.
Thì đòi hỏi chúng ta phải rất quan tâm đến phát triển nhân lực.
Và để thích ứng với thị trường.
Thích ứng với sự chuyển đổi này.
Trước cái tình hình như vậy thì các quốc gia.
Và đặc biệt là các quốc gia ASEAN.
Chúng ta phải có một cái hợp tác.
Cái sự phối hợp và đưa ra những tuyên bố chung.
Để cùng nhau chung sức để mà phát triển cái nguồn nhân lực đáp ứng yêu cầu công việc này.
Đâu là những kết quả nổi bật của hội nghị cấp cao lần này?
Liên quan tới các hoạt động của trụ cột văn hóa xã hội ASEAN, thưa ông?
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 này.
Thì chúng ta đưa ra cái tuyên bố.
Về phát triển nhân lực.
Trong cái đáp ứng cái yêu cầu mà thay đổi công việc, việc làm.
Cái tuyên bố này theo chúng tôi là rất quan trọng.
Nó nhằm thực hiện cái cam kết chung.
Của các nhà lãnh đạo cấp cao ASEAN.
Nhằm hướng tới một cái mục tiêu chung.
Là vì người dân.
Và lấy cái người dân làm mục tiêu.
Là động lực cũng như để mà hướng tới.
Cái tuyên bố chung này thì chúng ta tập trung vào bốn vấn đề lớn.
Trước hết là đưa ra một cái định hướng chung.
Trong các nước ASEAN là phấn đấu để mọi người dân tâm.
Người dân phấn đấu học tập suốt đời.
Đi liền với đó là nâng cao kỹ năng.
Nghề nghiệp cho người lao động.
Cái thứ hai nữa là tập trung.
Để phát triển một cái hướng là bao trùm và bền vững.
Trong đó lấy con người làm trung tâm.
Và người lao động và người dân là trung tâm.
Để hướng tới mục tiêu này.
Để mà tạo ra mỗi người lao động đều có kỹ năng.
đều có kỹ năng
Lao động một cách thích ứng.
Và có việc làm thỏa đáng.
Một cái nền an sinh một cách bền vững.
Cái thứ ba nữa là sẽ hình thành một cái kỹ năng.
Cũng như hay là cái khác.
Là một cái khung trình độ quốc gia.
Chung của mỗi quốc gia.
Và trên cơ sở đó sẽ hình thành một cái quỹ.
Để mà phát triển, mà hỗ trợ.
Cái quỹ này quỹ chung của các quốc gia.
Trên cơ sở là vừa sự hỗ trợ của nhà nước.
Của doanh nghiệp và người dân.
Của người lao động.
Để hình thành cái quỹ phát triển này.
Cái thứ tư là sẽ có một cái sự gắn kết.
Gắn kết giữa kỹ năng với thị trường lao động.
Với việc làm.
Để tạo ra một cái khuôn khổ hình thành đồng bộ.
Trong cái việc phát triển.
Trong lực lượng di chuyển thể nhân của khối ASEAN chúng.

Cũng xin được hỏi ông là được biết rằng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ trực tiếp đề xuất sáng kiến này ạ.
Thì ông cho biết là cụ thể là đối với Việt Nam trong thời gian tới.
Chúng ta có những cái biện pháp gì để đẩy.
Mạnh cái nguồn nhân lực của chúng ta.
Việt Nam thì coi cái việc phát triển nguồn nhân lực.
Là một trong ba khâu đột phá.
Và Chính phủ cũng đã quyết định.
Sẽ xây dựng một cái chiến lược phát triển nhân lực Việt Nam.
trong cái giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Trong đó giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục kỹ năng và phát triển nguồn nhân lực.
Phải coi đây là một hướng ưu tiên tập trung.
Đi liền với cái mặt bằng chung.
thì phải tập trung tạo một cái hướng
Trung tạo một cái lực lượng phát triển nhân lực.
Có chất lượng cao.
Mà trong đó chúng ta phải lấy một cái nền của nó.
Là giáo dục từ cái giáo dục đại trà.
Để tạo ra một cái lực lượng phát triển mạnh.
Thì cái hướng này thì chúng ta sẽ tập trung.
Mà trong đó đối với giáo dục nghề nghiệp.
Thì phải lấy ba cái khâu đột phá.
Khâu đột phá thứ nhất là tập trung phát triển cái tự chủ.
Thứ hai nữa là tập trung vào vấn đề kết nối.
Giữa người lao động với doanh nghiệp.
Giữa doanh nghiệp với nhà nước.
Hình thành một cái ba cái chân vạc này.
Để cùng mà hỗ trợ cho người lao động.
Cái thứ tư nữa là sẽ tập trung đào tạo.
Và đào tạo lại cái lực lượng lao động.
Ở theo cái đáp ứng và thích ứng.
Với cái sự chuyển đổi của cái công nghệ số.
Cũng như kỷ nguyên số.
Và cái tác động của các cái dịch đại dịch.
Cũng như cái thay đổi.
Cho cái mô hình sản xuất trong thời gian tới.
Một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian.
Cho truyền hình nhân dân.
Với những nỗ lực chung của toàn khối.
Cùng sự chủ động của nước chủ nhà Việt Nam.
Các trụ cột của cộng đồng ASEAN.
Đã và đang tiếp tục được tăng cường, củng cố.
Hướng tới một ASEAN đoàn kết, thống nhất và thịnh vượng.
Nhiều học giả của quốc tế bày tỏ tin tưởng rằng.
Dưới sự dẫn dắt của Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN.
Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á sẽ tiếp tục khẳng định.
Là một khu vực tổ chức thành công, giữ vững vai trò trung tâm.
Việt Nam là thành viên quan trọng.
Là quốc gia có vai trò chủ yếu trong ASEAN.
Tôi nghĩ rằng các đóng góp của Việt Nam sẽ vô cùng quan trọng.
Vì quốc gia này mang đến những quan điểm độc đáo.
Khi thảo luận về các vấn đề của ASEAN.
Vai trò lãnh đạo ASEAN của Việt Nam.
Sẽ có những ảnh hưởng riêng biệt đến các vấn đề quan trọng.
Trong đó có việc thúc đẩy giải quyết các tranh chấp lãnh thổ trên biển.
Và các vấn đề khác trong chương trình nghị sự của ASEAN.
Đại sứ Liên hiệp châu Âu EU tại ASEAN, ông Dreismann khẳng định.
Việt Nam đã vượt qua những thách thức chưa từng thấy.
Để tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Đại sứ nhấn mạnh hội nghị đã đạt được những kết quả quan trọng.
Các nhà lãnh đạo ASEAN đã khẳng định lại cam kết tiếp tục thúc đẩy.
Tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Đồng thời thúc đẩy phục hồi kinh tế xã hội trong khu vực.
Trong khi đó.
Tổng thư ký ASEAN ông Lim Jock Hoi khẳng định.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN.
Việt Nam đã thể hiện tầm lãnh đạo mạnh mẽ.
Trong việc dẫn đầu một phản ứng tập thể của khu vực trước đại dịch.
Đồng thời đánh giá cao sự đóng góp của Việt Nam.
Đặc biệt là việc giúp đỡ một số nước thành viên ASEAN.
Cũng như một số nước đối tác đối thoại trong việc ứng phó với đại dịch.
Tiếp theo chương trình như thường lệ sẽ là câu chuyện hội nhập tuần này.
Thưa quý vị, tạp chí Asian Scientist Singapore vừa công bố danh sách 100.
một trăm linh nhà khoa học tiêu biểu của châu á năm hai nghìn hai mươi
Trong đó ba đại diện của Việt Nam xuất sắc lọt vào danh sách này.
Tiến sĩ Trần Thị Hồng Hạnh, Viện Hóa sinh Biển.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Được vinh danh vì những nỗ lực không ngừng.
Trong lĩnh vực nghiên cứu hóa học, hóa sinh hữu cơ.
Là tác giả, đồng tác giả của 39 bài báo quốc tế trên các tạp chí ISI.
Tám công trình trên các tạp chí chuyên ngành trong nước.
Là chủ sở hữu của một bằng độc quyền sáng chế.
Tiến sĩ Trần Thị Hồng Hạnh đã đạt được kết quả nghiên cứu khoa học xuất sắc.
Mà nhiều nhà khoa học hằng mơ ước.
Thế nhưng đối với chị, được vinh danh trong top 100 nhà khoa học tiêu biểu của châu Á.
Là một bất ngờ lớn và cũng đầy thú vị.
Nó như là một cái luồng gió mới.
Và cũng được mọi người biết nhiều hơn đến cái việc nghiên cứu của mình.
Còn trước đấy thì mọi người cũng nhiều khi cũng.
Kể cả những người xung quanh ở ngay gần mình thôi.
Bên trong cuộc sống.
Thì mọi người cũng chỉ biết là mình làm về khoa học.
Ở vị trí thứ 32 trong top 100.
Tiến sĩ Trần Thị Hồng Hạnh đã nhận được giải thưởng.
Cho nghiên cứu về việc sử dụng sắc ký ngón tay.
Để đánh giá chất lượng dược liệu được bán thương mại tại Việt Nam.
Đề án có ý nghĩa quan trọng khi nhu cầu sử dụng được dược liệu.
Trong phòng bệnh và chữa bệnh ở Việt Nam ngày càng gia tăng.
Cái dược liệu đầu tiên là mình đang lựa chọn.
Đấy là dược liệu ngải cứu.
Thì nó có thể áp dụng.
Dĩ nhiên là với mỗi dược liệu khác nhau.
Thì cái quy trình hoặc là những cái phương pháp.
Nó sẽ có một số những cái thay đổi.
Nhưng mà nó là cái cơ sở để có thể áp dụng được cho.
Với các loại dược liệu khác nhau.
Tiến sĩ Trần Thị Hồng Hạnh cùng với hai nhà khoa học nữ của Việt Nam.
Là Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Thị Thanh Vân.
Công tác tại trường Đại học Tài nguyên và Môi trường Tp hcm.
Và tiến sĩ Phạm Thị Thu Hà.
Thuộc trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Được tạp chí Asian Scientist vinh danh trong 100 nhà khoa học tiêu biểu năm nay.
Tính đến nay, Việt Nam có 100 nhà khoa học trong danh sách này.
Và với cái phương pháp nghiên cứu mới.
Những công nghệ mới thì chúng tôi hy vọng rằng.
Chị Hạnh sẽ có nhiều những cái thành công mới trong tương lai.
Cũng như là các đơn vị ứng dụng triển khai công nghệ.
Sẽ có cái sự quan tâm đến các cái công trình kết quả nghiên cứu này.
Thì đây là một cái tin vui mà cũng là một cái vinh dự.
Cho giới trí thức nói chung.
Và cho các nhà khoa học và công nghệ nữ nói riêng.
Tôi cho rằng đây là một cái thành tích đóng góp vào.
Cái vai trò và vị thế khoa học công nghệ của khu vực và thế giới.
Thời điểm này, tiến sĩ Trần Thị Hồng Hạnh.
Cùng với các cộng sự vẫn đang tiếp tục theo đuổi nhiều hướng nghiên cứu mới.
Với chị, làm khoa học là công việc tận tụy, tỉ mỉ và không bao giờ nhàm chán.
Chị mong muốn những nghiên cứu của mình.
Ngày càng nhận được sự quan tâm và đầu tư.
Qua đó đẩy nhanh việc ứng dụng trên thực tế.
Để mang lại lợi ích cho cộng đồng.
Đến đây thì thời lượng.
Dành cho chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này của chúng tôi cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.